Hiện nay tỉnh Đồng Nai nói riêng và các tỉnh phía Nam nói chung đang là mùa mưa.
Do đó, để bảo đảm an toàn hệ thống thủy lợi khi chuẩn bị vào mùa mưa bão.
Các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đang chủ động nâng cấp hệ thống hồ chứa đập dâng đã bị xuống cấp.
Đồng thời, tổ chức nạo vét, khơi thông hệ thống sông suối ở các vùng thấp nước, tránh tình trạng ngập lụt cục bộ.
Ngay sau khi chuẩn bị bước vào mùa mưa năm nay, chính quyền địa phương xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ.
Đã tổ chức nạo vét kênh mương, khơi thông lòng suối, tránh gây ngập úng cục bộ khi có mưa lớn.
Riêng đối với các công trình chứa nước, cầu, cống được gia cố, sửa chữa kịp thời nhằm bảo đảm an toàn trong mùa mưa này.
Chuẩn bị đầu mùa mưa lũ như là công tác dọn rác, chà, khơi thông dòng chảy, sửa chữa các công trình.
Những vùng trũng như là đập Suối Sấu, đập khu 2 ấp 6, đập khu 4 ấp 5.
Kênh mương nội đồng đập số 6 đi khu 3, khu 4, ấp 6.
Cũng như các kênh mương trên địa bàn để đảm bảo tốt cho công tác tiêu thoát nước trong mùa mưa lũ.
Và cũng như là lấy nước để sản xuất nông nghiệp.
Chỉ riêng tại địa bàn huyện Cẩm Mỹ hiện có 13 hồ chứa nước và đập dâng, tổng trữ lượng trên 12 triệu mét khối.
Với nhiệm vụ giữ nguồn nước ngầm và trữ nước để phục vụ tưới tiêu cho hàng nghìn hecta cây trồng trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Ngành nông nghiệp và chính quyền địa phương cũng đã thường xuyên kiểm tra, gia cố và sửa chữa hệ thống kênh mương, hồ đập bị hư hỏng.
Ngoài ra, từ đầu năm 2019 đến nay đã khởi công xây dựng thêm 8 công trình hệ thống thoát nước chống lũ với tổng kinh phí hơn 19 tỷ đồng. Trước khi mùa mưa thì hàng năm ban đều có tiến hành các cái bước là sửa chữa, sửa chữa nhỏ, sửa chữa lớn. Thì về cái sửa chữa nhỏ thì đến nay đã hoàn thành, còn sửa chữa lớn khối lượng đã đạt.
Tiến độ như thế này và với cái tình hình mưa sắp tới thì ban cũng đẩy nhanh tiến độ để đảm bảo trữ nước vào cái mùa mưa này.
Bên cạnh nâng cao hiệu quả quản lý, khai thác, bảo đảm an toàn các công trình thủy lợi trong mùa mưa.
Ngành chức năng tỉnh Đồng Nai cũng đã chủ động xây dựng phương án phòng chống lụt bão.
Và di rời người dân ở các vùng hạ lưu của các hồ chứa, đập dâng khi có mưa lớn để hạn chế thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.